Công an huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang cho biết vừa khởi tố bị can đối với YouTuber Duy Thường.
Tên thật là Đào Văn Thường, chú tệ xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, về tội gây dối trật tự công cộng.
Điều tra của cơ quan công an ngày 8 tháng 6 đã xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa nhóm thanh niên của Hoàng Văn Cường.
Và nhóm của Giáp Văn Đức. Sau khi xô xát, Đức và Cường tiếp tục hẹn nhau rồi gọi thêm nhiều đối tượng khác.
Mang theo hung khí. Hậu quả Kim Văn Đức và Đặng Công Đoàn bị thương, nghi là do súng hơi tự chế bắn.
Công an huyện Lục Nam đã phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang điều tra tạm giữ 12 thanh niên liên quan đến vụ việc.
Trong số này có Đào Văn Thường, còn được biết đến là một YouTuber khá nổi tiếng với hàng triệu lượt theo dõi.
Các kênh này thường đăng tải những video có nội dung phản cảm và ảnh hưởng tiêu cực.